Đều đền bù cho người dân theo mức bồi thường giá đất ở và đất vườn liền kề, không phải là đất rừng. Khi mà triển khai thực hiện các dự án thì cũng được nhà nước vận dụng chính sách mà bà con nhân dân đã ở, những cái phần mà bà con đã có nhà ở ổn định thì vẫn được đền bù theo.
Hộ gia đình cá nhân đang sử dụng đất không có giấy tờ.
Nhưng đất đã được sử dụng ổn định trước ngày 15 tháng 10 năm 1997.
Và được Ủy ban nhân dân cấp xã xác nhận là đất không có tranh chấp.
Thì được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Căn cứ theo luật trên thì toàn bộ đất khai hoang của người dân thôn Minh Tân.
Từ năm 1985, đủ điều kiện được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn khẳng định.
Quyền lợi của người dân thôn Minh Tân là chính đáng.
Thế nhưng cái khó là đến thời điểm hiện tại.
Bản đồ quy hoạch rừng năm 2008 vẫn có giá trị pháp lý cao nhất.
Nên phải chờ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo để giải quyết.
Để bóc tách đất ở của người dân ra khỏi quy hoạch rừng phòng hộ.
Thành phố cũng đã chỉ đạo rồi là sớm rà soát.
Để mà hoàn chỉnh cái quy hoạch bản.

Sau đó thì có cái bóc tách toàn bộ cái diện tích mà đất ở và cái đất nông nghiệp.
Của người dân Minh Tân ra khỏi quy hoạch rừng.
Đấy là một cái hướng giải pháp mà tôi cho rằng là phải triển khai.
Thực hiện được những việc đó thì mới giải quyết được những bước tiếp theo.
Nếu bản đồ quy hoạch rừng năm 2008 là có giá trị cao nhất.
Thì tại sao năm 2012, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Lại ban hành các quyết định phê duyệt đồ án quy hoạch xây dựng nông thôn mới.
Tỷ lệ 1 trên 5.000.
Tại 10 xã.
Trong đó có xã Minh Trí trồng lấn 139,59 hectare.
Lên bản đồ quy hoạch rừng năm 2008.
Ủy ban nhân dân xã Minh Trí đã căn cứ vào quy hoạch nông thôn mới này.
Để thực hiện nhiều dự án xây dựng đường nông thôn mới.
Nằm trong quy hoạch rừng.
Năm 2012, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao cho Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Xác định ranh giới rừng, đất lâm nghiệp ngoài thực địa.
Để cắm mốc giới.
Toàn huyện chỉ có duy nhất thôn Minh Tân.
Là không thể xác định được ranh giới rừng để cắm mốc.
Theo bản đồ đo đạc năm hai nghìn mười.
Thôn Minh Tân có 2.249 thửa đất.
Tuy nhiên, chỉ có 378 thửa có ranh giới.
Chủ sử dụng đất, còn lại không có ranh giới hay hồ sơ về người sử dụng đất.
Vì thế từ năm 2016 đến nay.
Tại thôn Minh Tân xuất hiện tình trạng người.
Dân tự ý tách thửa, mua bán, chuyển nhượng.
Và xây dựng các công trình đồ sộ tại đây.
Chính vì không có bản đồ địa chính.
Không thể xác định được nguồn gốc đất.
Đâu là đất rừng phòng hộ.
Hay đất do người dân khai hoang.
Nên không thể ngăn chặn được các chủ hộ xây dựng công trình.
Ngày 14 tháng 3 năm 2019.
Thanh tra thành phố Hà Nội.
Ban hành kết luận thanh tra toàn diện.
Về việc quản lý.
Sử dụng đất rừng.
Trật tự xây dựng từ năm 2008 đến nay.
Tại kết luận này.
Thanh tra thành phố Hà Nội đã chỉ ra rất nhiều sai phạm.
Của chính quyền xã Minh Trí.
Của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Trong công tác quản lý.
Thế nhưng nội dung mà người dân thôn Minh Tân.
Mong mỏi, chờ đợi.
Là công nhận công lao hơn 30 năm.
Khai hoang, phủ xanh đất trống.
Đồi núi trọc của họ.
Thì lại không hề được nhắc đến.
Ủy ban nhân dân xã Minh Trí khẳng định kết luận.

chưa giải quyết được vấn đề bức xúc của người dân thôn minh tân
Nếu mà rõ hơn thì cũng phải khẳng định lại một lần nữa.
Theo cái kết luận thanh tra Chính phủ số 754.
Trong cái kết luận đó là đã đánh giá rất rõ.
Về thôn Minh Tân là một cái thôn mà.
Đã đi xây dựng kinh tế mới.
Hình thành các quy hoạch sử dụng đất.
Cái buổi đối thoại.
Ở Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Với là lãnh đạo của thanh tra thành phố.
Và Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Chính ông phó chánh thanh tra.
Một cách.
Nhầm lẫn rằng.
Tức là các ông bà lên đây là chỉ có đi trồng rừng.
Thế bây giờ là nằm trong quy hoạch rừng.
Thì là sẽ.
Đền bù cho các ông bà để đưa các ông về quê.
Hay là lập cái khơ khác để đưa các ông bà ra khỏi khỏi rừng.
Cái đấy là.
Khi mà nghe cái câu phát biểu này.
Nhân dân chúng tôi là xem cái clip ở trên đấy.
Rất là bất bình.
Cái đấy là không đúng.
Vì theo cái quyết định 5253.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phê duyệt.
Khu kinh tế mới Đồng Đò.
Thì là có chủ trương chính sách nhà.
đó là một cái
Của Đảng và Nhà nước hẳn hoi.
Đưa chúng tôi theo đi xây dựng.
Vùng kinh tế mới Hẳn hoi.
Chứ không phải là cái việc chúng tôi lên đây chỉ có trồng rừng.
Mà hết chế độ là chúng tôi về.
Cái đấy là hoàn toàn sai.
Trước năm 1988.
Toàn huyện Sóc Sơn.
Chỉ có 234 hectare đất có rừng.
Còn lại phần lớn.
Diện tích đất trống, đồi núi trọc.
Nếu không có hơn 100 hộ dân lên khai hoang.
Bỏ bao công sức trồng rừng.
Và giữ rừng.
Thì cũng không có.
Diện tích rừng lớn như hiện nay.
Và có lẽ.
Chắc cũng không nằm trong bản đồ quy hoạch rừng.
Cái thiếu sót của chính quyền.
Là không thiết lập hồ sơ quản lý.
Để bây giờ gây ra rất nhiều hệ lụy.
Cho người dân.